kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
thưa quý vị và các bạn cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã gia nghĩa tỉnh đắk nông

về tội cố ý gây thương tích
Của đối tượng Chiến, cảnh sát đã phát hiện tạm giữ xe máy biển số 92M104760 đã rã ra thành nhiều bộ phận khác nhau. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước đã tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý. Thời gian vừa qua, tại một số tuyến đường chính và khu vực cổng trường học trên địa bàn thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã xảy ra các vụ cướp giật điện thoại.

của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện tuy đức tỉnh đắk nông
là đối tượng nguyễn minh hoàng sinh năm hai nghìn hộ khẩu thường trú
tại ấp thuận an xã thanh an huyện hớn quảng tỉnh bình phước
và đối tượng nguyễn văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu hộ khẩu thường trú
tại tổ dân phố bốn thị trấn đức an huyện đắk song tỉnh đắk nông
bị cơ quan thể ngán hình sự công an tỉnh đắk nông ra quyết định truy nã
Nông về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng này cao 1m65 và có xăm chữ tại các ngón tay phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy.
Tỉnh Đắk Nông là đối tượng Nguyễn Minh Hoàng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Thuận An, xã Thanh An, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước. Và đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 4, thị trấn Đức An, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1,5 cm trên trước mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.